Thành lập giáo phường ca trù Bích Câu Đạo Quán, dạy miễn phí cho tất cả những ai có cùng niềm đam mê với ca trù và mong muốn tìm hiểu về môn nghệ thuật dân gian đặc biệt này. Trong quá trình mà tôi đến để học, vừa được nghe này, vừa được tiếp xúc với những cái lời văn cổ và những cái bài hát cổ thì tôi cảm nhận được rằng là ca trù nó là một cái loại ca nhạc truyền thống nhưng mà nó rất bác học, rất là sang trọng và nó có nhiều cái tầng ý nghĩa sâu xa ở trong những cái bài thơ hoặc là lời những bài hát.
Chị Mai thì tuyệt vời luôn, chị ấy tâm huyết này, nhiệt tình này, và chị có những gì chị nói cũng như là chị có những cái gì chị sẽ truyền hết cho chúng tôi, cố gắng để dạy chúng tôi bằng một cách là coi như là đấy là một cái cách là duy trì và lan tỏa cái ca trù.
Trong một cái lần tôi đi cái hội chợ sách thì thấy chị Mai diễn tại hội chợ sách thì tôi có vào nghe.
Thấy cái tiếng đàn, cái lời ca của cái ca trù nó khá là cuốn hút. Mới đầu thì cũng không hiểu gì đâu, vì nó có nhiều cái điển tích rồi Hán Việt các thứ nhiều thì cũng không hiểu, thì nhưng mà nghe cái tiếng đàn rất là hay.
Thứ hai nữa là nhìn cái đàn nó cũng rất là đặc biệt. Thế thì sau đó mới về mới tìm hiểu, thì bắt đầu thấy cái lời ca nó rất là ý nghĩa. Cái đàn nó lại là một chiếc đàn rất là đặc biệt của Việt Nam và không có một nơi nào có cả.
Thế là tôi mới tham gia, xin đăng ký tham gia lớp học và tôi học đàn là chính.
Trước hết là một cái sự biết ơn sâu sắc đến vợ chồng cô Mai, thầy Trúc đã truyền đạt, trước hết là truyền đạt lại cho bản thân tôi và mọi người. Sau đấy là lưu giữ, ít nhất là lưu giữ được cái bộ môn nghệ thuật truyền thống mà có nguy cơ bị mai một.
Không chỉ mở lớp dạy học miễn phí.
Gần đây, nghệ nhân ưu tú Vân Mai đã mạnh dạn mở một chiếu hát ca trù ngay tại đình Bích Câu vào mỗi tối thứ bảy hàng tuần. Một không gian ca trù cổ xưa đã được tái hiện lại tại nơi đây.
Để lưu giữ được cái mà di sản của dân tộc.
Giờ đây, nghệ nhân ưu tú Vân Mai đã gắn bó với ca trù hơn 20 năm.
Thế nhưng ngọn lửa đam mê vẫn không khi nào thôi cháy lên trong bà.
Lớp học ca trù miễn phí tại giáo phường Bích Câu Đạo Quán.
Giờ đây ngày một đông học trò.
Đó chính là động lực để nghệ nhân ưu tú Vân Mai vẫn hàng ngày chỉ dạy cho những người học trò của mình.
Thật nhiều kiến thức đặc biệt về ca trù.
Và Vân Mai luôn tâm niệm rằng bà sẽ tiếp tục nỗ lực, tiếp tục truyền lửa và tình yêu với ca trù cho thế hệ trẻ.
Để ca trù được nhiều người biết đến hơn và tồn tại lâu bền hơn nữa cùng năm tháng.